Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đang phối hợp với Công an huyện Đông Anh.
Điều tra xác minh vụ việc người chết chưa rõ nguyên nhân, phát hiện vào ngày 23 tháng 5 năm.
2022 tại cánh đồng khu 7 thôn Thụy Lôi, xã Thụy Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Nạn nhân là anh Cư Vinh Hải, sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Ti, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Để phục vụ công tác điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đang xác minh nơi ở, nơi cư trú.
Nơi làm việc hoặc các vụ việc liên quan anh Cư Vinh Hải, sinh năm 2005.
Đăng ký hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Ti, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang, dân tộc Mông.
Họ tên bố Cư Khải Nhà, họ tên mẹ Sùng Thị Viên.
căn cước công dân số hai mươi hai năm trăm linh chín nghìn bảy trăm bảy mươi chín
Trong thời gian từ ngày 19 tháng 5 năm 2022 đến ngày 22 tháng 5 năm 2022.
Tại khu vực các tỉnh thành phố Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang.
Đề nghị người dân ai có thông tin thì liên hệ ngay với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Đội phòng ngừa, đấu tranh, hướng dẫn điều tra trọng án, địa chỉ số 7 phố Thiền Quang.
Phường Nguyễn Du, Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Số điện thoại 069 219 6451 hoặc liên hệ trực tiếp đồng chí Đoàn.
văn bằng điều tra viên số điện thoại chín trăm linh bốn sáu trăm ba mươi năm bốn trăm sáu mươi bảy để phối hợp giải quyết